Thưa quý vị, sau 5 lần vô cớ dùng hung khí tấn công 5 người phụ nữ đi đường khiến cho một người tử vong và 4 người bị thương.
Đối tượng Lầu Vũ Nhật Đăng sinh năm 1996, trú tại thành phố Nha Trang, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Ra lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích và làm rõ dấu hiệu tội phạm giết người nếu có.
Sau khi bị dẫn giải về công an thành phố Nha Trang, Đăng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thời điểm gây ra vụ việc có nhiều khả năng đối tượng này bị loạn thần do tác động của ma túy.
Trong lúc chờ kết quả giám định tâm thần đối với Đăng và kết quả giám định thương tích các nạn nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang đã quyết định tạm giữ hình sự đối với Đăng.
Nhận tin báo, Trung tâm Y tế huyện Trà Ôn tiếp nhận một trường hợp tử vong, trên người có nhiều vết thương.
Công an tỉnh Vĩnh Long đã vào cuộc điều tra, truy bắt được hai nghi phạm tên là Nguyễn.
Trọng Phúc, 18 tuổi, chú tại huyện Trà Ôn và Đặng Minh Quy, 21 tuổi, chú tỉnh Trà Vinh liên quan đến vụ án này.
Tại cơ quan công an, Phúc và Quy khai nhận hai người trước đó có mâu thuẫn với nhóm của nạn nhân.
Nên đã hẹn nhau đến khu vực gần nhà của Phúc để giải quyết.
Đến nơi, nhóm của Phúc Quy sử dụng nhiều hung khí đuổi đánh nhóm đối thủ.
Khiến nạn nhân bị đâm ở ngực dẫn đến tử vong và vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Hai đối tượng quốc tịch Lào đang vận chuyển khoảng 70 kg ma túy các loại từ Lào về Việt Nam.
Trên một xe ô tô mang biển kiểm soát Lào đã bị Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với đơn vị liên quan phát hiện bắt quả tang.
Tại luồng nhập cảnh cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, lực lượng chức năng bắt quả tang.
Seng và Sivawang Yenrakolo, chú tại tỉnh Bô Ly Khăm Xây Lào, đang vận chuyển.
Bánh heroin, 18 kg thuốc lắc, 21 kg ketamin.

Hai đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên từ huyện Căm Cợt, Lào về Việt Nam.
Lấy tiền công 28.000 đô la Mỹ.
Bùi Thị Ninh sinh năm 1980, trú tại phường Lộc Hạ, thành phố Nam Định, bị 7 công dân tố giác.
Có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tổng cộng 128 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã khởi tố Ninh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Điều tra làm rõ dùng chiêu thức xem tướng đoán số mệnh để tạo mối quan hệ quen biết với nhiều người.
Đưa ra thông tin gian dối cần số tiền lớn để đầu tư kinh doanh.
Ninh đã kêu gọi 19 người đầu tư kinh doanh cùng với mình với tổng số tiền 268 tỷ đồng.
Nhưng không sử dụng đúng mục đích đã thỏa thuận, sau đó trốn khỏi địa phương.
Công an tỉnh Nam Định đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án này.
Và công an tỉnh Nam Định cũng đề nghị.
Những ai là nạn nhân hoặc có thông tin chứng cứ về hành vi vi phạm của Bùi Thị Ninh.
Hãy đến phòng cảnh sát hình sự trình báo để phục vụ công tác điều tra.
Xin được chuyển sang thông tin khác.
Thưa quý vị, lợi dụng sơ hở chủ quan của người dân vào ban đêm.
Nhóm đối tượng từ 15 đến 18 tuổi đã rủ nhau dạo quanh quận Hải Châu.
Thành phố Đà Nẵng để trộm cắp xe máy.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu đã làm rõ bắt giữ các đối tượng.
Thu hồi toàn bộ số xe máy bị trộm cắp.
Nhóm này gồm có 6 thanh thiếu niên tên Trương Văn Thương, Phan Tiến Dũng, Đào Anh Tài.
Nguyễn Văn Hoàng, Ngô Võ Quốc Nam, Nguyễn Văn Hồ Việt và một đối tượng tên Đại chưa hề rõ lai lịch.
Từ tháng 2 đến tháng 3, do cần tiền tiêu xài nên Thương đã rủ 6 đối tượng còn lại cùng nhau đi trộm cắp xe máy.
Đến thời điểm bị phát hiện, nhóm này đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm cắp xe máy.
Sau đó tháo biển số xe vứt xuống sông rồi lấy làm phương tiện đi lại hoặc bán lấy tiền.
Công an tỉnh Đồng Nai đã thông tin về nguyên nhân vụ nổ.
Đồng thời tiến hành khởi tố bắt tạm giam ông Feng Yong, sinh năm 1985, quốc tịch Trung Quốc, giám đốc công ty gỗ Bình Minh.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai xác định.
Nồi hơi của công ty gỗ Bình Minh hết hạn kiểm định an toàn từ ngày 26 tháng 11 năm 2000.
Và bình nén khí hết thời hạn kiểm định kỹ thuật an toàn từ ngày 5 tháng 1 năm 2024.
Như vậy, nguyên nhân dẫn đến vụ nổ là do nồi hơi và bình nén khí.
Đã hết hạn kiểm định an toàn nhưng công ty gỗ Bình Minh không tiến hành kiểm định lại theo đúng quy định.
Mà vẫn đưa vào hoạt động sản xuất.
Trong vụ việc này, ông Fen Yong, giám đốc công ty gỗ Bình Minh là người chỉ đạo việc lắp đặt nồi hơi.
Điều hành mọi hoạt động của công ty.
Do đó, hành vi của ông Feng Yong có dấu hiệu của tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với ông Feng Yong về hành vi vi phạm quy định về an toàn lao động.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Bùi Thị Ninh sinh năm 1980.
Trú tại phường Lộc Hạ, thành phố Nam Định, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định khởi tố và bắt tạm giam.
Đối tượng Ninh bị 7 công dân tố giác có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tổng cộng 128 tỷ đồng.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an bước đầu xác minh Ninh thường xuyên đi lễ chùa.
Chiêu thức xem tướng đoán số mệnh để tạo mối quan hệ quen biết với nhiều người.
Và đưa thông tin gian dối là cần số tiền lớn để đầu tư kinh doanh bất động sản.
Kinh doanh xăng dầu, đầu tư cổ đông của các dự án thủy điện như Sơn La, Khánh Hòa.
Hoặc vay tiền để đáo hạn ngân hàng để kêu gọi góp vốn.
Sau khi không vay được của ai thì bỏ trốn tại quận 4 tp hcm.
Tại cơ quan điều tra, Ninh khai nhận đã vay tiền kêu gọi 19 người đầu tư kinh doanh.
Với tổng số tiền trên 268 tỷ đồng.
Công an tỉnh Nam Định đang tiếp tục tìm kiếm những ai là bị hại của Bùi Thị Ninh.
Để điều tra làm rõ vụ án này.
Công an tỉnh Nam Định đề nghị những ai là nạn nhân hoặc có thông tin chứng cứ.
Về hành vi vi phạm của Bùi Thị Ninh, hãy đến phòng cảnh sát hình sự trình báo.
Để phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố vụ án.
Khởi tố 3 bị can về hành vi trộm cắp xe máy của người dân trên địa bàn.
Ba đối tượng gồm.
Lò Trí Thức sinh năm 2005, trú tại huyện Quỳnh Nhai, tỉnh Sơn La.
Triệu Hồng Khánh và Lô Hải Đăng cùng sinh năm 2006, trú tại huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Các đối tượng bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã My Điền, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Tại cơ quan điều tra, nhóm đối tượng khai đã lấy trộm xe máy của một người dân.
Ở xã Yên Bình, huyện Hữu Lũng do để quên chìa khóa trên xe.
Sau khi trộm thì mang xe đi bán, chia nhau lấy tiền tiêu xài.
Chiều qua, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an tổ chức tọa đàm.
Nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm và vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm.
Trong hoạt động sản xuất kinh doanh sữa dạng bột.
Tọa đàm đã nhận gần 20 bài tham luận của các cơ quan quản lý nhà nước, các ngành chức năng.
Các hiệp hội, doanh nghiệp, các đơn vị trực thuộc Bộ Công an và Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an.
Các tỉnh, thành phố về công tác phòng chống tội phạm, vi phạm trong hoạt động sản xuất, kinh doanh sữa dạng bột.
Các đại biểu đã phân tích phương thức thủ đoạn, đưa ra các giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả.
Hoạt động điều tra, xử lý tội phạm trong lĩnh vực này.
Đánh giá các phương thức quản lý nhà nước về an toàn thực phẩm đối với các sản phẩm thực phẩm bổ sung.
Thực phẩm dinh dưỡng y học, thực phẩm dành cho chế độ ăn đặc biệt có nguồn gốc từ sữa dạng bột.
Bên cạnh đó, một số tồn tại hạn chế và khó khăn vướng mắc trong công tác phát hiện, đấu tranh, xử lý.
Đối với các hành vi vi phạm trong hoạt động sản xuất kinh doanh sữa dạng bột cũng đã được chỉ ra.
Nhiều tham luận cũng đã đề cập đến vấn đề vận động, tuyên truyền, nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm.
Của các doanh nghiệp sản xuất, kinh doanh loại mặt hàng này.
Và sự chung tay của cả cộng đồng phòng chống hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng.
Không đảm bảo an toàn trong sản xuất kinh doanh thực phẩm.
Từ tháng 1 năm 2023 đến nay, công an các địa phương đã đấu tranh, khám phá, xử lý 86 vụ vi phạm pháp luật.
Trong sản xuất kinh doanh các sản phẩm có nguồn gốc từ sữa bột, khởi tố 5 vụ, 11 bị can.
Xử lý hành chính 81 vụ với 88 tổ chức và cá nhân vi phạm.
Những vi phạm trên lĩnh vực này đã gây thiệt hại cho quyền lợi của người tiêu dùng.
Và ảnh hưởng xấu đến sức khỏe, nhất là các sản phẩm dành cho trẻ nhỏ, người già, phụ nữ có thai.
Hoặc người mắc các bệnh lý nền.
Thưa quý vị, hầu như năm nào thành phố Hà Nội cũng xảy ra cháy tại các làng nghề.
Đặc biệt khi bước vào giai đoạn nắng nóng như hiện nay thì nguy cơ cháy nổ càng tăng cao hơn.
Bởi vậy, việc duy trì hiệu quả các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Để người dân có thể xử lý các đám cháy ngay từ lúc mới phát sinh là biện pháp quan trọng.
Đã được lực lượng công an cơ sở duy trì nhằm giảm thiểu thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do cháy gây ra.
Huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội. Năm
Năm 2023 và 4 tháng đầu năm 2024 đã có tới gần 44 vụ cháy xảy ra.
Trong đó có một vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại nhà ở kết hợp kinh doanh xe đạp, xe máy điện khiến 3 người tử vong.
Qua giả soát, lực lượng công an cũng đã kịp thời chỉ ra những tồn tại, nguy cơ cháy tại từng cơ sở và yêu cầu khắc phục ngay.
Bình thường thì mình hay sạc pin qua đêm chẳng hạn.
Thì bây giờ mình rút hết tất cả các cái thiết bị điện ra, bình cứu hỏa các thứ thì mình sẽ để ở nơi mà mình dễ nhìn thấy.
và những nơi mà mình ví dụ như mọi người có thể là tiện sử dụng nhất

Động viên số 1 đã tiến hành bấm chuông thành công.
Không hề lung túng, chỉ trong khoảng thời gian một phút, việc báo cháy, phá khóa, cứu người bị nạn và cứu tài sản ra khỏi đám cháy.
Đã được các thành viên tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Thực hiện thành thục.
Những tình huống như thế này thường xuyên được lực lượng công an hướng dẫn, huấn luyện cho người dân.
Bởi vậy rất nhiều vụ cháy trong khu dân cư đã được tổ liên gia xử lý ngay từ lúc ban đầu.
Mỗi một khu có đầy đủ, gọi là chúng tôi đến là dập được ngay, không quá lâu, không bị thiệt hại cái gì của dân.
Lợi ích thì đem rất là nhiều lợi ích, nhưng đặc biệt là nó nâng cao kiến thức và kỹ năng về.
Khi có vụ cháy xảy ra thì chúng tôi đã có cái kiến thức để chúng tôi xử lý kịp thời những vụ cháy.
Đặc biệt là làng xã của chúng tôi là có làng sản xuất hương thấp thì rất là nguy cơ về cái cháy nổ.
Những hội thi tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy như thế này đang được tổ chức đồng loạt trên địa bàn cả nước.
Lan tỏa từ cấp cơ sở, trở thành ngày hội lớn trong khu dân cư.
Tạo khí thế sôi nổi, khuyến khích người dân phát huy vai trò trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Vận động bà con tham gia, mình tuyên truyền cho người dân hiểu.
Đây là cái lợi ích thiết thực của người dân.
Do vậy khi mà tuyên truyền vận động đến từng hộ dân.
Đa số bà con đều chấp hành và tham gia với một cái tinh thần hết sức là hợp tác.
Và nâng cao được cái hiệu quả công tác phòng cháy chữa cháy ở địa phương trong thời gian qua.
Hà Nội hiện tập trung hơn 1.300 làng nghề, trong đó có hơn 400 làng nghề truyền thống.
Trong khi các điều kiện cơ sở hạ tầng, đường giao thông nông thôn và nguồn nước phục vụ chữa cháy còn bất cập.
Khiến cho công tác chữa cháy của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Thì việc huy động tối đa lực lượng tại chỗ và nhân dân tham gia chữa cháy càng quan trọng và ý nghĩa.
Trong phần tiếp theo, hoàn thiện chính sách để tăng cường công tác quản lý xe điện bốn bánh. Thành phố Hà Nội ra mắt Trung tâm Giáo dục Cộng đồng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ. Thưa quý vị, xe bốn bánh chạy bằng năng lượng điện phục vụ cho khách du lịch trong khu vực hạn chế.